Liên quan đến việc kéo dài thời gian tạm nghỉ học của học sinh sinh viên do dịch COVID-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã trình Ủy ban nhân dân thành phố dự thảo đề xuất.
Thống nhất cho học sinh sinh viên nghỉ học hết tháng 3.
Điều chỉnh thời gian năm học 2019-2020 và rời kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Bản dự thảo chính là bản Ủy ban Nhân dân thành phố kiến nghị Chính phủ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội điều chỉnh thời gian năm học hai nghìn hai mươi.
Học kỳ 2 bắt đầu từ tháng 4 đến tháng 7, rời kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đến cuối tháng 7.
Ngoài điều chỉnh thời gian năm học, dự thảo còn bổ sung đề xuất lùi thời gian thi Trung học phổ thông quốc gia.